Trên mạng xã hội chia sẻ rất nhiều về thông tin có virus lạ gây bệnh hô hấp nguy hiểm ở trẻ nhỏ.
Khiến cho các bậc phụ huynh hoang mang lo lắng.
Tuy nhiên, trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, các bác sĩ của Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Virus hợp bào hô hấp RSV không phải là virus lạ mà là virus hô hấp phổ biến.
Gây nhiễm khuẩn đường hô hấp theo mùa ở trẻ em và không nguy hiểm như những gì đang lan truyền trên mạng xã hội.
Trong hơn một tháng qua, số bệnh nhân nhập viện tại Bệnh viện Nhi Trung ương do nhiễm virus hợp bào hô hấp RSV có tăng nhanh.
Do mùa thu đông là thời điểm virus này phát triển mạnh.
Nhưng đến thời điểm hiện tại đã giảm đi, hiện chỉ còn 10 trẻ đang điều trị tại khoa hô hấp.
Những trường hợp nặng chủ yếu là trẻ dưới 6 tháng tuổi, trẻ phải thở máy do viêm phổi và viêm tiểu phế quản, suy hô hấp.
Vì là virus nên không chỉ định dùng kháng sinh trừ những trường hợp bội nhiễm, bệnh có thể tự khỏi nếu được chăm sóc tốt.
Bệnh do virus RSV gây ra chủ yếu ở trẻ dưới 2 tuổi, có thể gây suy hô hấp ở trẻ sơ sinh.
Tuy nhiên, virus này không nguy hiểm như những thông tin đang được chia sẻ trên mạng xã hội. Về đường hô hấp thì do rất nhiều các loại virus gây ra.
Tuy nhiên cái virus hợp bào hô hấp này thì như tôi cũng vừa nói, nó có thể gây nhiễm khuẩn hô hấp ở những cái trẻ nhỏ và đặc biệt nó có thể gây suy hô hấp ở trẻ sơ sinh. Tuy nhiên so với một số những loại virus khác thì nó cũng là thông thường thôi. Và cái virus này thì thường là không phải dùng kháng sinh, nó có thể tự khỏi. Nếu nó không có bội nhiễm thì nó có thể tự khỏi sau khoảng 7 ngày.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khuyến cáo thời điểm giao mùa trẻ dễ mắc nhiều loại bệnh do điều kiện thích hợp để các loại virus phát triển.
Vì vậy phụ huynh cần theo dõi sát trẻ bị bệnh, đưa trẻ đến cơ sở y tế để được khám và chẩn đoán đúng bệnh, tránh trường hợp bệnh diễn biến nặng mới đưa đi khám.